Ngay khi xuất hiện hai ca covid mười chín tại hai khu vực chợ Tam Kỳ và chợ Vườn Lài.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã lập tức kích hoạt các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Sau 14 ngày phong tỏa, lệnh cách ly đã được dỡ bỏ.
Tuy nhiên, để chủ động phòng ngừa dịch bệnh.
Thành phố Tam Kỳ vẫn tiếp tục tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các khu vực chợ.
Tuyến phố Phan Đình Phùng nằm ngay trước cổng chợ Tam Kỳ.
Là nơi hai mẹ con bệnh nhân thứ 841 và bệnh nhân thứ 859 cư trú.
Có 17 hộ với 54 nhân khẩu sinh sống.
Hầu hết trong số họ đều là những tiểu thương buôn bán tại chợ Tam Kỳ.
Sau 14 ngày bị cách ly, cuộc sống sinh hoạt buôn bán tại khu vực này dần trở lại bình thường.
Tuy nhiên, việc phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại đây vẫn được thực hiện nghiêm túc.
Hôm nay được dỡ bỏ lệnh phong tỏa.
Thì ngày mai người dân sẽ bắt đầu sinh hoạt lại cuộc sống bình thường như bao ngày.
Thì buổi sáng em vẫn chuẩn bị những cái ly dinh dưỡng để cho những bà con đến.
Đảm bảo là sẽ không lơ là cái việc là.
Phòng chống dịch.
Sự đồng thuận, ủng hộ của tất cả những hộ nằm trong khu vực phong tỏa.
Đã chấp hành một cách rất là triệt để, rất tốt.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tổ chức việc tuyên truyền vận động những hộ dân.
Sau khi gỡ phong tỏa thì cái việc chấp hành và thực hiện các cái vấn đề khuyến cáo.
Trong công tác phòng chống dịch.
Cùng với khu vực chợ Tam Kỳ.
Khu vực chợ Vườn Lài là nơi buôn bán của bệnh nhân thứ 800.
Cũng đã được dỡ bỏ sau 14 ngày bị phong tỏa.
Trong 2 ngày qua, các hộ kinh doanh đã buôn bán trở lại. Ok.
Nhưng để được vào chợ, tiểu thương kinh doanh đều chấp hành các biện pháp phòng dịch.
Trong thời gian tới thì tiếp tục đẩy mạnh công tác chỉ đạo điều hành.
Đặc biệt là phát huy vai trò gương mẫu của cán bộ đảng viên.
Trong việc là hạn chế đi đến các vùng dịch.
Đồng thời theo dõi các trường hợp sau khi dỡ tỏa lệnh phong tỏa.
Có những biểu hiện sốt ho, những biểu hiện của dịch Covid.
Thì chúng tôi kịp thời chỉ đạo cho tổ xét nghiệm.
Lấy mẫu xét nghiệm, trường hợp phát hiện thì cần phải cách ly tập trung.
Để ngăn chặn dịch bệnh lây lan, thành phố Tam Kỳ yêu cầu các địa phương.
Các ban quản lý chợ tăng cường công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức của tiểu thương, người dân về giữ gìn vệ sinh môi trường, xử lý rác thải.
Các cơ quan chức năng cần bố trí đội kiểm dịch ngay cổng ra vào chợ.
Xử lý nghiêm các trường hợp cố tình không chấp hành quy định về phòng chống dịch bệnh.
Và thường xuyên phun thuốc khử khuẩn xung quanh khu vực các chợ trên địa bàn thành phố.